Tại đây, với sự giúp sức của Quân, Điệp vào mạng internet lấy các mẫu quyết định tiếp nhận cán bộ và mẫu giấy báo nhập học của các trường công an nhân dân.
Sau đó, Điệp lấy những thông tin trong hồ sơ của các bị hại, giao cho Quân đánh máy và scan con dấu chữ ký, tạo thành các quyết định và giấy báo nhập học giả để giao lại cho những người bị hại.
Liên quan đến vụ việc các đối tượng thuê xe ô tô đi cầm cố, đến sáng nay, sau đối tượng đã bị công an huyện Đức Trọng, tỉnh Lâm Đồng khởi tố về tội lạm dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản.
Trong đó 5 đối tượng đã bị bắt tạm giam để điều tra về hành vi thuê xe ô tô đi cầm lấy tiền đánh bạc.
Trước đó, ngày 25 tháng 6 năm 2015, bà Hồng Thúy, trú tại tỉnh Đắk Lắk, làm hợp đồng thuê chiếc xe Innova trị giá gần 300 triệu đồng của chị Đặng Thị Thùy Liên ở thị trấn Liên Nghĩa, huyện Đức Trọng trong thời gian 5 ngày.
Sau khi thuê được xe, Thúy cùng các đối tượng khác đưa xe sang thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk, cầm cho một nhóm người lấy 120 triệu đồng rồi chia nhau tiền đánh bạc.
Quá thời gian hợp đồng, không thấy Thúy đưa xe đến trả, chị Liên tìm hiểu thì được biết Thúy đã mang chiếc xe đi cầm nên đã báo cho cơ quan công an.
Sau khi khởi tố vụ án để điều tra, ngày 24 tháng 12 năm 2015, Công an huyện Đức Trọng đã khởi tố bị can, bắt tạm giam 4 đối tượng và đến ngày 4 tháng 1 năm 2016 thì khởi tố bắt tạm giam Nguyễn Đức Dũng, riêng Lại Mạnh Tuấn hiện đang bỏ trốn.
Giả danh cán bộ công an quân đội để lừa đảo nhằm chiếm đoạt tài sản.
Của người dân là một thủ đoạn không mới, nhưng lâu nay nhiều người dân vẫn sập bẫy. Phóng sự sau đây sẽ cảnh báo về vấn đề này từ nhiều vụ việc vừa được phát hiện ở tỉnh Đắk Lắk.
Trên địa bàn tỉnh Đắk Lắk những năm qua đã xảy ra nhiều vụ việc giả danh cán bộ công an, quân đội để vào các khu dân cư, nhất là ở các thôn buôn vùng sâu, vùng xa, thực hiện những hành vi lừa đảo.
Có đối tượng giả danh công an, quân đội, cán bộ nhà nước, quen biết nhiều lãnh đạo có mối quan hệ rộng.
Để lừa lấy tiền của nhiều người dân.
Có nhu cầu cho con em đi làm hoặc đi học. Có đối tượng khác thì đi hù dọa những cơ sở kinh doanh gỗ lậu để vòi vĩnh tiền. Trong thời gian vừa qua, trên địa bàn cả nước nói chung và địa bàn tỉnh Đắk Lắk nói riêng.
Đã xuất hiện cái tình trạng các đối tượng là giả danh lực lượng công an trong tỉnh và Bộ Công an đến tiếp cận người dân, đặt vấn đề là quen biết cán bộ công chức của trong tỉnh và tỉnh ngoài và Bộ Công an để xin việc. Sau khi các đối tượng tiếp cận thì người dân nhẹ dạ cả tin đã đưa tiền cho đối tượng, sau đó đối tượng nó bỏ trốn khỏi địa phương.
Thủ đoạn thứ hai là một số đối tượng giả danh công an đến các cơ sở kinh doanh là đặt vấn đề là đang điều tra hoặc đang được cử xuống địa bàn để làm việc.
Từ đó thì các đối tượng đã yêu cầu các chủ doanh nghiệp phải đưa tiền và có trường hợp các chủ doanh nghiệp là tự nguyện đưa tiền cho các đối tượng.
Tại huyện Ea Súp, đối tượng Trần Văn Ba ở huyện Madrak sau khi đến huyện Ea Súp thăm người thân.
Lân la tìm hiểu biết được nhiều cơ sở có tàng trữ, vận chuyển, mua bán, chế biến gỗ lậu.
Ba đã giả danh là cán bộ được Bộ Công an cử đến huyện Ea Súp nằm vùng để vòi vĩnh tiền của các chủ cơ sở trên.
Trong quá trình xuống Ea Súp thì thấy gỗ, xe gỗ người ta ra cả ban ngày cả ban đêm, gỗ rất là nhiều.
Thế là mình cũng ngồi nói chuyện và nghe phong phanh người này nói người kia nói.
Xe chở gỗ bất hợp pháp rất là nhiều. Rồi xong rồi là người ta thấy ông này ông nọ ông kia là làm gỗ trùm nhiều lắm.
Thế bắt đầu là em gặp mấy người làm lâm sản.
Em ngồi với những người buôn bán trong chỗ gỗ đó.
Thế là em cũng nói là tôi là công an của bộ về Nậm Vùng.
Nói vậy, sau khi giới thiệu tôi là công an cho nên mấy người họ loan tin là họ tìm tôi.
Rồi họ đưa tiền cho tôi.
Với thủ đoạn trên, từ ngày 23 đến ngày 27 tháng 12 năm 2000.
Trần Văn Ba đã lừa được 8 vụ, lấy hơn 16 triệu đồng của các chủ cơ sở có kinh doanh gỗ lậu ở huyện Ea Súp, tỉnh Đắk Lắk.
Thời gian qua, ở huyện Cư.
Ga, thậm chí có đối tượng nữ đi lấy trộm quần áo trang phục của công an về mặc.
Giả danh là công an huyện để đi lừa người dân.
Qua đây thì tôi cũng xin khuyến cáo toàn thể bà con nhân dân là chúng ta không nên nhẹ dạ cả tin các đối tượng.
Khi tiếp cận những đối tượng có cái hành vi là giả danh cán bộ công an, giả danh các ban ngành để nhằm chiếm đoạt tài sản.
Và đề nghị bà con khi phát hiện cái thông tin có biểu hiện nghi vấn.
Đề nghị bà con chúng ta đến nơi công an địa phương gần nhất để trình báo.
Sự việc và phối hợp với cơ quan công an và lực lượng khác làm rõ các đối tượng và xử lý theo quy định của pháp luật.
Qua các vụ việc trên, người dân cần nâng cao cảnh giác nhằm phát hiện kịp thời thủ đoạn lừa đảo của các đối tượng.
Báo cho cơ quan công an để ngăn chặn xử lý các đối tượng lừa đảo và tránh phải chuyện bị kẻ xấu lừa, tiền mất tật mang.
Đối tượng Lâm Trường Giang, trú tại xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên, tỉnh Sóc Trăng.
Vừa bị lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh bắt giữ về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Tại khu vực trước nhà số 174 ấp Đại Thành, xã Đại Tâm, huyện Mỹ Xuyên.
Lực lượng công an đã bắt quả tang đối tượng Giang đang bán ma túy cho hai con nghiện.
Tăng vật thu giữ gồm 4 bịch ma túy dạng đá, một điện thoại di động, một xe máy và số tiền gần 6 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Tiến hành khám xét tại nơi ở của Giang, lực lượng công an phát hiện thêm một bịch ma túy dạng đá.
Công an thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc cho biết đơn vị vừa bắt quả tang hai đối tượng có hành vi cướp tài sản.
Hai đối tượng bị bắt là Trần Bá Quyền, chú ở xã Vĩnh Thịnh, huyện Vĩnh Tường và Quách Tất Sơn, chú tại tỉnh Hòa Bình.
Trước đó, Quyền có mâu thuẫn cá nhân với anh Nguyễn Văn Độ, trú tại phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Quyền rủ Sơn đến nhà anh Độ đánh, đe dọa và bắt ép anh Độ viết giấy vay nợ số tiền 3 triệu đồng, hẹn sau 4 ngày phải trả.
Khi các đối tượng đang nhận tiền thì bị lực lượng công an bắt quả tang.
Phòng Cảnh sát truy nã tội phạm Công an tỉnh An Giang vừa bắt Lâm Văn Thảo, trú tại ấp Hiệp Hòa, xã Mỹ Hiệp Sơn, huyện Hòn Đất, tỉnh Kiên Giang.
Đây là đối tượng trốn lệnh truy nã về hành vi trộm cắp tài sản.
Vào khoảng thời gian từ tháng 8 năm 2015, Lê Văn Thảo đã cùng đồng bọn thực hiện chót lọt 3 vụ trộm cắp tài sản.
Tại các xã An Tức và Lương An Trà, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang.
Tài sản lấy được gồm hai chiếc thuyền, một máy cày, bốn bình ắc quy loại 100 ampe cùng nhiều tài sản có giá trị khác.
Sau khi thực hiện hành vi, Thảo đã bỏ trốn qua tỉnh Kiên Giang cho đến khi về đến xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang thì bị lực lượng công an bắt giữ.
Vào thời điểm cuối năm, tình hình trộm cắp tài sản của các đối tượng diễn ra ngày càng manh động liều lĩnh.
Tại Nghệ An, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh vừa bắt giữ 3 đối tượng về hành vi trộm cắp tài sản.
Và một đối tượng về hành vi tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có, thu giữ 9 xe mô tô trao trả cho người dân.
Lực lượng công an phát hiện trên địa bàn Nghệ An, tình trạng mất trộm xe mô tô trong nhà dân xảy ra nhiều.
Đồng thời trên địa bàn huyện Thanh Chương, Hưng Nguyên có nhiều người dân sử dụng lưu thông xe mô tô không rõ nguồn gốc, biển kiểm soát giả và giấy tờ giả.
Trước tình hình đó, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội đã xác lập chuyên án, tập trung lực lượng phương tiện để đấu tranh với loại tội phạm này.

Thời tiết tại khu vực Tây Nguyên không có nhiều biến đổi đặc biệt trong 3 ngày tới.
Trời phổ biến ít mưa, tiết trời se lạnh về đêm và sáng.
Có nắng trong khoảng trưa chiều, gió đông bắc cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ ngày đêm giao động trong khoảng từ 17 cho tới 30 độ.
Tại các tỉnh thành thuộc khu vực Nam Bộ cũng vậy.
Thời tiết duy trì có mây thay đổi, khô và hơi nóng vào giữa trưa và đầu giờ chiều.
Với mức nhiệt độ cao nhất trong khoảng từ 31 cho tới 34 độ.
Về đêm và sáng trời mát mẻ.
Nhìn chung thời tiết tại các tỉnh thành.
Phía Nam ổn định và ít gây trở ngại cho các hoạt động giao thông và đi lại của người dân.